Một nền kinh tế thị trường hoàn hảo thì cái điều này vô cùng cần thiết. Vâng, kính thưa ông, một trong 6 giải pháp của đề án thống kê kinh tế chưa quan sát ấy,
Cũng nhấn mạnh rằng thu hẹp phạm vi, quy mô của khu vực kinh tế ngầm bất hợp pháp.
Vậy thì chúng ta sẽ thực hiện như thế nào?
Theo tôi được biết là cái lộ trình chúng ta phải làm là năm 2000.
Và đến năm 2020 thì chúng ta phải hoàn thành cái việc thống kê này.
Thì đến năm 2020 thì cuối năm 2020 thì cái báo cáo lúc bấy giờ nó.
Sẽ các cái yếu tố mà cái phần kinh tế chưa thống kê thì bây giờ nó phải thống kê, được thống kê lại.
Thì cái đó chúng tôi liên hệ với một cái việc là gần đây một đồng chí phó thủ tướng.
Thì ông ta nói rằng là bây giờ với cái số liệu mà mỗi nơi đưa ra một khác như thế này.
Thì chịu không biết xử lý như thế nào.
chịu không biết
Chịu không biết.
Chỉ đạo như thế nào?
Cái đấy là đúng.
Chúng ta không biết rằng là cái tổng dự trữ của chúng ta là bao nhiêu.
Chúng ta không biết là các địa phương thì đều đưa ra cái mức tăng trưởng cứ vống lên như thế này.
Trong khi đó cộng lại cuối cùng là Tổng cục Thống kê đưa ra một cái là nó lại nhỏ hơn cái đấy.
Và cái thời gian để xử lý nó rất là lâu.
Khi mà chúng ta đưa ra một quy chuẩn về phương pháp thống kê.
Số liệu cần phải thống kê.
Và lúc đó chúng ta sẽ có.
Những cái số liệu để điều chỉnh rất nhanh.
Bây giờ muốn thực hiện cái câu chuyện là làm thế nào cho nền kinh tế ngầm.
Và kinh tế bất hợp pháp nó bé lại.
Thì chúng ta phải xem trên ba yếu tố.
Yếu tố thứ nhất là cái hàng rào pháp lý.
Cái ranh giới pháp lý của chúng ta đã đủ chưa?
Thì tôi xin khẳng định đủ hết rồi.
Thí dụ như là kỷ luật đối với công chức.
Thì chúng ta có luật công chức viên chức.
Không có rồi nhá.
Để ngăn chặn cái việc là dựa trên hoạt động kinh tế.
Mà nhằm đến cái lợi ích cá nhân.
Thì chúng ta có luật phòng chống tham nhũng.
Chúng ta có rồi nhé.
Thế rồi thông qua cái việc là đầu tư kinh tế.
Nhưng mà lại phóng tay ra.
Thì chúng ta có cái luật chống lãng phí chúng ta có rồi nhá.
Thế rồi chúng ta có luật hình sự.
Mà có các cái điều khoản đã bao vây hết tất cả những cái đó rồi.
Luật pháp không thiếu.
Cái thứ hai là chúng ta có cái hệ thống cơ quan nhà nước.
Để làm cái câu chuyện này.
Thống kê chúng ta có.
Cái hệ thống phát hiện điều tra chúng ta có.
Thanh tra kiểm tra chúng ta có.
Điều tra chúng ta có.
Và hệ thống tư pháp của chúng ta khó.
Chúng ta có đủ hết. Còn hai.
Vấn đề nữa là có nhưng có làm hay không.
Và cái thứ hai là làm có đến nơi đến chốn hay không.
Đấy chính là cái câu chuyện.
Tôi lấy thí dụ hàng nước ngoài.

Nhập lậu vào Việt Nam vô cùng nhiều.
Đến đâu chúng ta cũng thấy có hàng nhập lậu.
Thế ai phải chịu trách nhiệm về cái việc này?
Luật pháp quy định rõ.
Từng cơ quan một phải xử lý vấn đề này.
Trong khi đó.
Thì chúng ta lại thiếu cái giải pháp.
Là thế này.
Hàng khi mà đưa qua biên giới.
Trong một cái khoảng hẹp của biên giới.
Nếu bắt được thì đấy là hàng lậu.
Nhưng khi đưa sâu vào nội địa.
Bán tràn lan.
Ở trên vỉa hè.
Trên phố xá.
Trong các cửa hàng.
Thì không cần xuất trình bất kỳ một giấy tờ nào.
Tức là có thể buôn bán thoải mái tự do.
Bán thoải mái tự do. Nó là cái gì?
Thì tôi cho rằng là luật pháp có rồi.
Hệ thống cơ quan nhà nước.
Và các cái bộ cơ quan chức năng là có hết rồi.
Không thiếu gì cả.
Nhưng vấn đề của nó hai cái việc bây giờ là.
Có làm hay không?
Và làm như thế nào?
Đấy chính là cái.
Mà hiện nay chúng ta phải hành.
Vâng, nhưng mà như vậy thì.
Có nghĩa rằng là chúng ta đã.
Có một cái hệ thống pháp luật.
Như ông đã nói là đã có đầy đủ hết rồi.
Nhưng mà cái việc mà thực thi.
Nó chưa đủ nghiêm để cho những người có liên quan.
Đến thấy đó là một cái hàng rào.
Mà cần phải thực hiện một cách nghiêm túc.
Hoàn toàn đúng.
Mà nó có một vấn đề thế này này.
Luật pháp có rồi.
Nhưng mà nó lại có một cái kỷ luật.
Hành động là thế này.
Làm được, không làm được.
Nếu tôi làm cái việc ấy.
Thì cũng tốt thôi.
Còn nếu tôi không làm.
Thì cũng không ai kỷ luật tôi cả.
Và đấy chính là cái khe hở của chúng ta.
Xin cảm ơn nhà báo Trần Quang Vũ.
Kính thưa quý vị, để khép lại chủ đề này.
Thì chúng tôi xin tạm đưa ra một vài ý kiến.
Chính phủ thì đang quyết tâm.
Thu hẹp khu vực kinh tế ngầm.
Và sẽ tạo điều kiện.
Để môi trường kinh doanh bình đẳng hơn.
Muốn được như vậy.
Thì chúng ta cần phải giảm.
Rào cản khu vực kinh tế ngầm.
Để có điều kiện dễ dàng chính thức hóa.
Minh bạch hóa.
Có như thế thì nền kinh tế Việt Nam của chúng ta mới đủ khỏe mạnh.
Tới đây thì chúng tôi xin khép lại chuyên mục.
Cùng dòng chảy báo chí.
Xin mời quý vị và các bạn chúng ta tiếp tục theo dõi.
Chương trình An ninh ngày mới với những tin tức đáng chú ý khác.
Ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với những thông tin về dự báo thời tiết.
Thông tin đầu tiên chắc chắn là sẽ được rất là nhiều người quan tâm.
Đó là những ngày oi nóng như mùa hè.
Sẽ chính thức chấm dứt tại Bắc Bộ.
Từ ngày hôm nay 22 tháng 2.
Bởi vì theo dự báo thì một khối không khí lạnh.
Từ phía Bắc đang di chuyển xuống phía Nam.
Dù cường độ không mạnh.
Thế nhưng đợt không khí lạnh này cũng khiến cho nhiệt độ giảm sâu.
Từ 6 đến 7 độ C.
Giao động trong khoảng từ 18 đến 25 độ C.
Với sự chênh lệch nhiệt độ lớn.
Chỉ sau một đêm thì nếu như người dân.
Không có sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Thì rất có thể ảnh hưởng đến sức khỏe.
Chính vì vậy, trước khi ra đường vào sáng ngày hôm nay.
Thì quý vị nhớ mặc thêm áo ấm.
Ngoài ra thì quý vị cũng đừng quên mang theo là áo mưa.
Hoặc là ô dù.
Bởi vì không khí lạnh sau khi gây mưa.
Ở các tỉnh vùng núi vào đêm ngày hôm qua.
Thì đến ngày hôm nay, vùng mưa tiếp tục mở rộng.
Xuống các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ.
Và thậm chí còn gây mưa.
Ở cả khu vực Bắc Trung Bộ.
Kèm theo trời chuyển lạnh.
Với các tỉnh ở khu vực Trung Trung Bộ.
Vào đến Tây Nguyên.
Thì thời tiết vẫn duy trì trạng thái là tốt.
Đêm không mưa, ngày nắng.
Nền nhiệt độ ít có sự thay đổi.
So với ngày hôm qua.
Còn tại khu vực Nam Bộ.
Ở khu vực này thì đang trong một đợt.
Triều cường mà chủ yếu là dâng cao.
Ở khu vực hạ lưu sông Sài Gòn, Đồng Nai.
Dù ở mức báo động 3 là một mức cao.
Thế nhưng do trời không mưa.
Nên khả năng ngập úng trong khu vực.
Cũng được hạn chế đi phần nào.
Dự báo là đợt triều cường này.
Sẽ giảm xuống mức báo động 1.
Vào ngày 24 tháng 12.
Ngoài ra thì.
Ngoài triều cường ra.
Thì nắng mạnh và nóng cũng là vấn đề.
Đáng quan tâm nhất tại Nam Bộ.
Khi mà chưa hề xuất hiện dấu hiệu suy giảm.
Trong ngày hôm nay và cả những ngày tới.
Nhiệt độ vẫn ở ngưỡng là từ.
đến 35 độ C.
Chính vì vậy quý vị cần phải lưu ý.
Những khuyến cáo của chúng tôi.
Về khả năng bỏng nắng.
Và thường xuyên sử dụng.
Kem chống nắng này, kính râm.
Mũ rộng vành và áo dài tay.
Để che chắn, bảo vệ cơ thể.
Phần cuối như thường lệ sẽ là dự báo.
Chi tiết cho các vùng trên cả nước.

những khuyến cáo của chúng tôi

những khuyến cáo của chúng tôi

để che chắn bảo vệ cơ thể
thì quý vị cần phải lưu ý
những khuyến cáo của chúng tôi

thì quý vị cần phải lưu ý

những khuyến cáo của chúng tôi

thì quý vị cần phải lưu ý
những khuyến cáo của chúng tôi

Chúng ta vừa cùng nhau trải qua một nửa thời lượng của chương trình An ninh ngày mới.
Và chúng tôi hy vọng đã có thể đem đến cho quý vị những thông tin hữu ích.
Còn bây giờ mời quý vị cùng gặp gỡ với các đồng nghiệp của chúng tôi ở trường quay phía Nam.
Để khám phá xem là Sáng Phương Nam ngày hôm nay có điều gì đặc biệt.
Sáng Phương Nam xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu bản tin sẽ là thông tin liên quan đến an toàn giao thông.
Lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương đang điều tra vụ xe container mất lái.
Tông sập quán bún trên đường Mỹ Phước Tân Vạn, phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Khoảng 12 giờ ngày 21 tháng 2, xe container biển số 61C14671 chở hàng chục tấn thép.
Lưu thông trên đường Mỹ Phước Tân Vạn theo hướng vào trung tâm thành phố Thủ Dầu Một.
Khi gần tới ngã tư Phú Lợi thì mất lái, lao vào quán bún bên đường.
Sự cố làm mái hiên và một phần kết cấu của quán bún bị đổ sập.
May mắn là chủ quán đã kịp chạy thoát nên chỉ bị thương nhẹ.
Tại hiện trường, chiếc xe container hư hỏng nặng.
Cảnh sát đã có mặt để điều tra xử lý vụ việc theo quy định.
Tối ngày 21 tháng 2, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an cho biết.
Vừa phát hiện bắt giữ vụ đổ trộm hàng trăm tấn bùn thải chưa qua xử lý ra vườn cao su.
Trên địa bàn xã Lạc An, huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Sau nhiều tháng theo dõi, trinh sát phòng 3 Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường Bộ Công an đã bắt quả tang tài xế Lê Thành Tâm.
Sinh năm 1980, ngụ quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng hai phụ xe có hành vi đổ trộm chất thải chưa qua xử lý ra vườn cao su.
Nằm sâu trong đường đất quốc 16, xã Lạc An, huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Tại hiện trường, số bùn thải trên xe là hơn 7 tấn bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Tâm khai quen biết công ty xử lý môi trường Thanh Long nên nhận vận chuyển chất thải.
Theo hợp đồng miệng, thay vì đưa bùn thải, rác thải phát sinh từ một công ty sửa.
Trên địa bàn tỉnh Bình Dương đến đơn vị xử lý thì Tâm chở thẳng đến vườn cao su.
Của người đàn ông tên Dũng để đổ. Tâm được chủ vườn trả tiền để lấy bùn thải.
Làm phân bón cho cao su. Theo lời khai ban đầu, Tâm thực hiện hành vi từ trước Tết đến nay.
Mỗi ngày từ 6 đến 7 tấn. Ước tính số bùn thải bị đổ sai quy định ra vườn cao su trên.
Là khoảng 100 tấn. Hiện công an đang tiếp tục sàng lọc làm việc với các đơn vị liên quan.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tập trung mọi nguồn lực đẩy nhanh tiến độ đạt 80% tổng khối lượng, hoàn thành mục tiêu.
Hoàn thành dự án vào cuối năm 2020 theo đúng nghị quyết của Đảng bộ thành phố đề ra.
Đây là đề nghị của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong trong buổi làm việc.
Với các nhà thầu tuyến metro số 1 diễn ra vào ngày 21 tháng 2.
xe dự án
Dựng trong 8 mạng lưới tuyến metro của thành phố nhằm giải quyết.
Ùn tắc và phát triển giao thông, góp phần phát triển kinh tế.
Trong năm 2018, dự án đạt 61% khối lượng công việc.
Tính tới hiện nay, tổng khối lượng thi công dự án tuyến metro số 1 đã đạt 62,5.
Đây được cho là kết quả phấn đấu nỗ lực của tập thể các nhà thầu, đội ngũ tư vấn.
Ban quản lý đường sắt đô thị và tất cả các kỹ sư công nhân tại công trường.
Với sự hỗ trợ phối hợp của Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản và các bộ ngành trung ương.
Nhiều vướng mắc khó khăn về pháp lý, kế hoạch vốn của dự án đã từng bước được tháo gỡ.
Để đạt được mục tiêu hoàn thành dự án vào cuối năm hai nghìn hai mươi.
Trong thời gian chờ phê duyệt tổng mức đầu tư điều chỉnh dự án theo quy định.
Thành phố sẽ tiếp tục phối hợp với các bộ ngành trung ương.
Đồng thời giao nhiệm vụ cho các sở ban ngành thành phố.
Nhân dịp này, tôi giao nhiệm vụ cho Sở Kế hoạch Đầu tư, Sở Tư pháp.
Hỗ trợ ban quản lý đường sắt đô thị các thủ tục pháp lý của dự án như.
Việc điều chỉnh dự án, gia hạn thời gian thực hiện hợp đồng.
Sở Tài chính xem xét tham mưu đề xuất cho Ủy ban nhân dân thành phố về giải pháp.
Để giải ngân cho các nhà thầu, cơ chế tiền lương cho cán bộ viên chức.
Người lao động của Ban Quản lý Đường sắt Đô thị, Sở Giao thông Vận tải.
Sở Công Thương, Sở Xây dựng hỗ trợ giải quyết việc thẩm định thiết kế kỹ thuật của dự án.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm Nguyễn Thành Phong cũng nhấn mạnh.
Đây là dự án trọng điểm đặc biệt quan trọng của thành phố.
Được chính quyền và nhân dân hết sức quan tâm, theo dõi sâu sát.
Đây còn là biểu tượng của mối quan hệ hợp tác hữu nghị Việt Nam Nhật Bản.
Vì thế cần tập trung mọi nguồn lực để triển khai dự án.
Đảm bảo an toàn, chất lượng, tiến độ và tăng tốc trong năm 2019.
Lết được tới đây là giỏi lắm. Nhưng mày vào nhầm chỗ rồi.
Tao có thể tới nhầm chỗ.
Nhưng mày đã bắt nhầm con tao rồi.
Đoạn đối đầu quý vị vừa xem được đánh giá là phân cảnh đắt giá nhất.
Trong phim Hai Phượng, tác phẩm hành động của Ngô Thanh Vân.
Góp phần vào thành công đó là sự thể hiện của diễn viên Thanh Hoa.
Diễn viên Thanh Hoa đã có cuộc trò chuyện với Sáng Phương Nam về diễn xuất.
Cũng như là hành trình 15 năm gắn bó với hiểm nguy của công việc cascadeur.
Đây là khu vực tập luyện của câu lạc bộ Karate Quốc Thịnh.
Ở đây thì tập luyện thường xuyên từ thứ hai thứ bảy để luôn sẵn sàng cho.
Chuẩn bị cho những cái phim hành động mà.
Gần đây thì em thấy là bộ phim hành động Hai Phượng gây chú ý rất là nhiều.
Bởi những cảnh hành động được đầu tư rất là mãn nhãn, rất là đẹp mắt.
Thì không biết là đây có phải là cái nơi tập luyện cho bộ phim đó không ạ?
Đây chỉ là nơi tập luyện thường xuyên của Hoa.
Nhưng mà khi đã vô quy trình tập luyện để chuẩn bị cho phim Hai Phượng.
Thì là có một cái sân tập riêng của nhà sản xuất Ngô Thanh Vân họ đã thuê.
Ở trong đó Hoa sẽ tập trung với ekip và chỉ đạo võ thuật là các cái Pháp.
Chị Hoa là đã tham gia Cascader khá nhiều.
Nhưng mà không biết là cái cơ duyên nào đã đến được với phim Hai Phượng ạ?
Qua một người anh giới thiệu nó là.
Hoa ơi, công ty Ngô Thanh Vân đang tuyển diễn viên cho một cái vai hành động.
Thì thôi em đi thử đi.
Ngoài cái diễn hành động cho tốt.
Còn phải diễn là hình thể như thế nào, hình thái như sao.
Mặt hung dữ hay ác như thế nào.
Rồi thoại phải suôn sẻ.
Đó là một cái điều khó đối với Hoa trong cái vai này. Giống như Hoa thì Hoa lùn, thật sự là Hoa lùn hơn chị Vân khoảng một phút như vậy đó. Hoa phải mang một
giống như hoa thì hoa lùng
Thịnh nghĩ rằng là hoa sẽ có một cái giới hạn.
Cái ngoại hình để mà tham gia phim, nhưng mà cái lòng đam mê.
Thanh Hoa. Tới giờ phút này thì cái bộ phim nó đã ra mắt thì cái tên Thanh Hoa đã khẳng
Tại coi trên phim á, mình nghĩ là những cái này mình làm không được, cho mình là con trai mình.
nên trong quá trình tập luyện mà đánh nhau

đến tối thì chân hoa nó đã bị trục rút
Hỗn hợp nhiều môn là đánh đấm nhào lộn té rồi.
Đua xe rồi nhảy lầu đồ rất là nhiều thứ. Hạn chế của nữ thì trong các rider thì rất là nhiều. Thứ nhất, tuổi.
Không thể nào tập được. Ví dụ nam tập võ bình thường, còn ví dụ mình nữ tập võ thì gia đình cũng không cho, xã hội cũng gièm pha, ở con gái mà đi học võ đánh đấm làm gì, gái thì nữ công gia chánh thì con gái gì đâu mà giống như con trai. Vậy thì như chị nói, cái nghề cascader đối với nữ đôi lúc khi về tuổi tác hay là về có gia đình nó sẽ làm cản, nó làm cho mình không còn được gắn bó nữa. Có lúc nào chị nghĩ rằng là

Định để mà dừng, nhưng có lẽ niềm đam mê với Hoa đối với cái đơn quá lớn, cho đến ngày hôm nay Hoa vẫn muốn tập, muốn tập.

thì cái tên thanh hoa đã được khẳng định
Thông tin đáng chú ý vừa rồi. Chương trình An ninh ngày.

vô là đàn sư tỉ mình đó
Thì một số người thì lại bị chứng đầy bụng, chướng hơi rất là khó chịu. Nguyên nhân do đâu và làm sao để thoát?